Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền đánh bạc và tiêu xài cá nhân, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 14 tháng 10.
Nguyễn Minh Sang điều khiển xe mô tô lưu thông trên quốc lộ 13.
Với ý định trộm cắp tài sản của người dân.
Khi phát hiện trên cabin xe ô tô tải biển số 86C 11920 có để hai điện thoại di động.
Lợi dụng lúc tài xế xuống xe giao hàng, Sang đã đột nhập lên cabin xe.
Lấy trộm được hai điện thoại di động và một túi sách, bên trong có khoảng 320 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận số tiền lấy trộm được đã dùng để trả nợ và đánh bạc.